Thưa quý vị, liên quan đến việc chính phủ đã giao cho bộ 100.000 bộ test nhanh COVID-19.
Cho đội ngũ lái xe chở hàng hóa thiết yếu tại các chốt kiểm soát.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Cục Y tế Giao thông Vận tải có kế hoạch tổ chức xét nghiệm nhanh COVID-19.
Cho các lái xe ngay tại chốt kiểm soát tại một số địa phương trọng điểm như Hà Nội hay Hải Phòng.
Phía Bộ Giao thông Vận tải lưu ý các đơn vị trong quá trình thực hiện có phương án xử lý đối với trường hợp.
Khi xét nghiệm phát hiện kết quả dương tính của người điều khiển phương tiện.
Thông báo công khai cho người điều khiển phương tiện, đơn vị vận tải biết về đối tượng được ưu tiên.
Miễn phí bộ kit xét nghiệm nhanh theo quy định.
Đối tượng không được ưu tiên, chi phí xét nghiệm đối với từng đối tượng đảm bảo phù hợp.
Với các quy định của Bộ Y tế và các quy định khác có liên quan.